Ngày 13 tháng 12 tại thành phố Cần Thơ, đồng chí Võ Văn Dũng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Nội chính Trung ương.
Chủ trì hội nghị giao ban năm 2016 các ban nội chính 21 tỉnh ủy, thành ủy khu vực phía Nam.
Trong năm 2016, các tỉnh ủy, thành ủy luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo công tác đảm bảo quốc phòng.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí, thực hành tiết kiệm.
Các ban Nội chính Tỉnh ủy, Thành ủy phía Nam luôn chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tham mưu Tỉnh ủy, Thành ủy xây dựng và ban hành hơn 700 văn bản liên quan đến công tác nội chính.
Và phòng chống tham nhũng, tham mưu đề xuất Thường trực Tỉnh ủy, Thành ủy chỉ đạo theo dõi.
Rà soát được 1.184 kết luận thanh tra kiểm toán.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, đồng chí Võ Văn Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Nội chính Trung ương yêu cầu.
Ban Nội chính các tỉnh thành cần nâng cao chất lượng tham mưu về công tác nội chính.
Phải đặt ngang hàng với công tác phòng chống tham nhũng, đồng thời tập trung rà soát để tham mưu cho Thường vụ Tỉnh ủy.
Thành ủy ban hành các văn bản, chỉ thị về công tác nội chính ở đầy đủ các lĩnh vực.
Quan tâm tham mưu giải quyết các vụ việc tập trung khiếu kiện đông người.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã chia sẻ những cách làm mới, mô hình hiệu quả để công tác tham mưu cho Ban Nội chính đạt chất lượng tốt hơn.
Đồng thời kiến nghị Ban Nội chính Trung ương có hướng dẫn thống nhất mô hình tổ chức bộ máy nội chính ở cấp quận, huyện.
Vì hiện nay mỗi nơi thực hiện khác nhau, quan tâm và hoàn thiện cơ chế bảo vệ người tố cáo, coi trọng công tác thanh kiểm tra giám sát.